Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với lực lượng biên phòng vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng cùng số lượng lớn ma túy.
Ngay sau khi bắt giữ, đối tượng Cầm Văn Sôm, trú tại huyện Sông Mã, cùng vật chứng là hai bánh heroin, 48.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động, một xe mô tô.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ đối tượng Lậu Bả Nò Pó cùng chú tại huyện Sông Mã.
Pó là đối tượng cung cấp số ma túy trên cho Sôm. Tại cơ quan công an, Pó khai nhận mua số hàng trên từ bên kia biên giới về bán cho Sôm để kiếm lời.
Khi đối tượng Sôm đang vận chuyển số hàng trên đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.